Từ đơn cầu cứu của một người cha ở xã Ba Dinh, huyện miền núi Ba Tơ, công an huyện Ba Tơ về việc bị một đối tượng gọi điện bảo phải đưa 45 triệu đồng để chuộc con gái mới hơn 13 tuổi.
Công an huyện Ba Tơ khẩn trương triển khai phương án giải cứu bé gái. Đối tượng liên tục thay đổi địa điểm hẹn gặp nhận giao tiền để nhằm đối phó với công an.
Tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi, các trinh sát công an huyện Ba Tơ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã kịp thời giải cứu bé gái, trả cháu về lại cho gia đình ở Ba Tơ.
Bước đầu bé gái cho biết năm 2020, theo người bạn xuống thành phố Quảng Nam để xin việc làm, chủ một nhà nghỉ ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đến dụ dỗ về giúp việc.
Tuy nhiên sau đó em bị ép phục vụ mua vui cho khách, nếu không phục vụ khách thì sẽ bị chủ nhà trọ đánh.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ba Tơ chuyển giao cho công an thành phố Quảng Ngãi điều tra làm rõ.
Thực hiện kế hoạch cao điểm phòng chống tội phạm, bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, bảo vệ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, Công an Hà Tĩnh đã đẩy mạnh phòng chống tội phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và sau một tháng ra quân, Công an Hà Tĩnh đã phát hiện 39 người nhập cảnh trái phép trốn cách ly.
Vào lúc 23 h 30 phút ngày 20 tháng 1 năm 2021.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh phát hiện xe ô tô khách của nhà xe Tú Tạc mang biển kiểm soát 43B 01409 do Nguyễn Thanh Thuần, sinh năm 1973, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng điều khiển, chở 9 người nhập cảnh trái phép qua đường tiểu ngạch nhằm trốn cách ly phòng chống dịch COVID-19.